Thông tin được công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Nam đưa ra vào sáng nay.
Từ ngày 24 tháng 7 đến nay, do khu xử lý rác thải ở xã Tam Xuân 2, huyện Núi Thành không thể hoạt động.
Do người dân ngăn chặn nên địa bàn đã và đang tồn đọng hơn 17 mét khối rác thải.
Thời gian qua do người dân phản đối việc vận chuyển rác thải vào khu xử lý Tam Xuân 2 huyện Núi Thành.
Dẫn đến lượng rác thải tồn đọng không được thu gom chất thành đống ở nhiều nơi, gây ô nhiễm môi trường.
Trong khi đó, công suất của hai khu xử lý Tam Nghĩa huyện Núi Thành và Đại Hiệp huyện Đại Lộc.
Hiện đang hoạt động chỉ giải quyết được cho khu vực hành chính của tỉnh tại thành phố Tam Kỳ.
Và các huyện Núi Thành, Đại Lộc, Điện Bàn, còn những địa phương như Phú Ninh, Thăng Bình, Duy Xuyên chưa thể thu gom.